Tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Hàng hải Việt Nam phối hợp với Trường Đại học Hàng hải.
Trường Đại học Giao thông Vận tải Tp Hcm và Hội Người đi biển Việt Nam.
Vừa tổ chức hội nghị tuyên truyền với chủ đề.
Tôn vinh thuyền viên Việt Nam nhân ngày thuyền viên thế giới.
Tính đến nay, Việt Nam có gần 40.000 thuyền viên đang hoạt động trên gần 1.600 tàu vận tải biển.
Trong nước và quốc tế, có trình độ chuyên môn, khả năng nắm bắt và làm chủ kỹ thuật mới cao.
Các thế hệ thuyền viên Việt Nam đã đóng góp rất lớn cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Cũng như sự nghiệp xây dựng và bảo vệ chủ quyền biển đảo Tổ quốc.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được giới thiệu cập nhật các quy định của Tổ chức Hàng hải Quốc tế và thuyền viên.
Nhiều ý kiến đóng góp về thực trạng đội ngũ thuyền viên Việt Nam, tình trạng thừa thầy thiếu thợ vẫn phổ biến.
Thị trường Việt Nam chưa đáp ứng được nhu cầu xuất khẩu thuyền viên, nêu những thuận lợi, khó khăn vướng mắc.
Kiến nghị với các cơ quan quản lý nhà nước tháo gỡ tạo điều kiện cho thuyền viên Việt Nam.
Đóng góp ngày càng tốt hơn cho đất nước, cũng như nâng cao chất lượng uy tín thuyền viên Việt Nam trên trường quốc tế.
Hội nghị lần này là dịp để chúng ta ghi nhận những đóng góp thầm lặng của những người đi biển.
Khích lệ, động viên họ yên tâm gắn bó với biển, góp phần thực hiện tốt chiến lược biển Việt Nam.
Và bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.